Đến gần 19 giờ tối qua, đám cháy trên núi đá vôi tại bản Cuộm Sơn và bản Ban, xã Triềng Mai, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La cơ bản được khống chế.
Vào chiều ngày 14 tháng 4 tại bản Cuộm Sơn và bản Ban, xã Triềng Mai, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La xảy ra vụ hỏa hoạn lau lách che nứa trên núi đá vôi.
Ngay sau khi nhận được tin báo, lực lượng kiểm lâm huyện Mai Sơn có mặt tại hiện trường chỉ đạo, phối hợp cùng các lực lượng chức năng và nhân dân xã Triềng Mai khẩn trương tham gia chữa cháy.
Do vụ cháy xảy ra tại khu vực núi đá cao hiểm trở nên công tác tiếp cận dập lửa gặp nhiều khó khăn.
Lực lượng kiểm lâm, công an vẫn đang có mặt tại hiện trường theo dõi diễn biến của vụ việc, đề phòng cháy có thể bùng phát và lan sang khu vực khác.
Đồng thời điều tra xác định nguyên nhân xảy ra vụ việc và thống kê mức độ thiệt hại.
Đến sáng nay, hầm đường sắt Đèo Cả, còn gọi là hầm Bãi Gió, vẫn chưa thể thông tàu.
Đường sắt Bắc Nam qua đây vẫn tê liệt, dự báo là việc thông hầm sẽ phải mất từ 2 đến 3 ngày nữa.
Theo ông Lê Quang Vinh, giám đốc chi nhánh khai thác đường sắt Phú Khánh.
Các cơ quan chức năng đã xác định được nguyên nhân ban đầu khiến cho hầm bãi gió bị sạt lở.
Khi khảo sát thực tế thì các chuyên gia đánh giá là nguyên nhân ban đầu có thể do là hầm bãi gió đưa vào hoạt động hàng chục năm.
Cùng với địa chất phức tạp và các tầng đất đá lâu năm đã bị phong hóa.
Do vậy, nguyên nhân sạt lở được xác định là do hầm bị thiên nhiên tàn phá.
chứ không phải là do quá trình thi công dự án gia cố hầm bãi gió.
Để khẩn trương khắc phục sự cố, ngành đường sắt đã huy động hơn 200 công nhân cùng với nhiều phương tiện máy móc.
Đến khu vực sạt lở và cố gắng thông tuyến trong thời gian sớm nhất.
Đơn vị thi công đã làm mái vòm bằng sắt đỡ mái hầm đề phòng đất đá sạt lở.
Sau đó xuyên ngày đêm, các mũi thi công sẽ làm hết năng suất để thu dọn.
Xúc đất đá sạt lở vận chuyển ra ngoài.
Sự cố sạt lở khiến cho tuyến đường sắt Bắc Nam tê liệt trong 2 ngày qua.
Ảnh hưởng đến lịch trình di chuyển của hàng nghìn hành khách.